các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Lauterbach, người đang chạy đua trở thành Bộ trưởng Y tế tiếp theo của Đức, cho rằng sự xuất hiện của Omicron có thể trở nên tích cực nếu nó chỉ gây ra triệu chứng bệnh nhẹ.
Ông cho biết việc Omicron là chủng SARS-CoV-2 có nhiều đột biến chưa từng có nghĩa là nó có thể được tối ưu hóa để lây lan, nhưng có thể ít gây ra bệnh nặng hơn.
Đây vốn là cách mà hầu hết các virus về đường hô hấp diễn tiến, theo ông Lutbeck.
Kịch bản của ông Lauterbach được đưa ra trong bối cảnh một số chuyên gia ở Nam Phi cho biết.
Chủng này dường như gây ra triệu chứng nhẹ hơn các biến chủng trước.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi Salim Abdool Karim cho rằng các vaccine COVID-19 hiện tại có thể có hiệu quả cao với biến chủng Omicron.
Giáo sư Abdul Karim, người từng là cố vấn chính của chính phủ Nam Phi trong đợt dịch đầu tiên, cho hay ông tin rằng vaccine sẽ bảo vệ người được tiêm khỏi nguy cơ nhập viện và các triệu chứng nghiêm trọng của COVID-19.
Tuy nhiên, ông cho rằng còn quá sớm để khẳng định Omicron có dẫn đến các triệu chứng lâm sàng nghiêm trọng hơn các biến.
Thể trước đó, chẳng hạn như Delta hay không. Trong bài trả lời phỏng vấn với báo KP, Alexei Aronovsky, giáo sư virus tại Đại học Tổng hợp Moscow, Nga, cho rằng.
Thế giới nên cảnh giác trước sự xuất hiện của chủng virus mới, nhưng Omicron có thể không chết chóc như những gì mà mọi người đang lo ngại.
Ông nhấn mạnh rằng Omicron là biến chủng bất thường vì có nhiều đột biến hơn các chủng khác.
Ít nhất là trên lý thuyết, một số các đột biến có thể nguy hiểm như làm tăng khả năng kháng vaccine và.
Trở nên dễ dàng lây lan hơn.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng tới nay vẫn chưa có bất cứ bằng chứng nào cho thấy Omicron có thể áp đảo hay gây chết chóc nhiều hơn Delta.
Chủng vẫn đang thống trị ở thời điểm hiện tại.
Trong hàng chục ca lâm sàng mắc Omicron được ghi nhận cho tới nay, chưa có bất cứ ca tử vong nào, chuyên gia Nga cho biết.
Theo ông Agranovsky, hiện còn quá ít ca Omicron được ghi nhận và thế giới cần nghiên cứu thêm về các đặc tính của chủng này để hiểu rõ về nó.
Trước những lo ngại của thế giới về sự nguy hiểm của biến thể Omicron, đặc biệt sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp biến chủng này vào nhóm đáng lo ngại, giới chức Nam Phi đã lên tiếng trấn an.
Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi SAMA, người đầu tiên cảnh báo về sự xuất hiện của Omicron cho biết, các bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron có triệu chứng rất khác so với các bệnh nhân COVID-19 trước đó mà bà điều trị.
Họ chỉ có các triệu chứng nhẹ như đau mỏi cơ, mệt mỏi.
Khoảng 1 đến 2 ngày. Đến nay, chúng tôi phát hiện những người nhiễm biến chủng mới không bị mất vị giác hay khứu giác. Họ có thể ho hắng một chút, nhưng các triệu chứng không có gì nổi bật. Một vài người trong số họ đang điều trị tại nhà.
Điều khiến bà lo ngại là Omicron có thể gây triệu chứng nặng hơn ở bệnh nhân cao tuổi hoặc chưa tiêm vaccine hoặc có bệnh nền.
Bà đã điều trị cho hơn 20 bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron, chủ yếu là người dưới 40 tuổi, trong đó một nửa chưa tiêm chủng vaccine.
Bà cho rằng biến chủng Omicron đang bị.
Thổi phồng quá mức. Chúng tôi chỉ biết được điều này sau 2 tuần theo dõi. Đúng là biến thể Omicron rất dễ lây lan, nhưng chúng tôi không biết tại sao lại xuất hiện quá nhiều thông tin cường điệu hóa về nó khi chúng tôi vẫn đang nghiên cứu.
Tuy nhiên, bà cũng lưu ý rằng nghiên cứu về biến chủng Omicron vẫn đang trong giai đoạn đầu và tính đến ngày 28 tháng 11, chỉ có 24% người dân Nam Phi được tiêm chủng đầy đủ.
Giáo sư Dror Muvares, trưởng khoa virus corona tại Bệnh viện Đại học Hadassah Ein Kerem, Israel.
Cho biết các báo cáo sơ bộ về tình trạng lâm sàng của những người bị nhiễm biến chủng mới rất khả quan.
Nếu tình hình tiếp tục diễn biến theo hướng này, Omicron có thể là một biến chủng tương đối nhẹ so với biến chủng Delta và nghịch lý là nếu vẫn tiếp diễn như vậy, biến chủng này sẽ dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm thấp hơn và sẽ dễ dàng đối phó hơn trên toàn cầu, giáo sư Meroes nói.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu ở khu vực phía Nam châu Phi từ giữa tháng 11.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy Omicron.
Chứa đến 50 đột biến, trong đó có 32 đột biến trên protein gai, gấp đôi số đột biến của chủng Delta.
Chuyên gia Samiran Panda, trưởng khoa dịch tễ học và bệnh truyền nhiễm của Hội đồng Nghiên cứu Y học Ấn Độ cho biết.
Những thay đổi về cấu trúc của virus mà thế giới đã phát hiện với biến chủng Omicron không nhất thiết làm thay đổi chức năng đáng lo ngại nào.
Nó có thể không gây chết người hoặc khiến cho bệnh nặng hơn, nhưng tới thời điểm này không có dữ liệu như vậy và tất nhiên chúng ta vẫn phải chờ xem.
Không cần thiết phải hoảng loạn, mọi người dân nên tập trung vào tiêm chủng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19 và đảm bảo tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Nếu phần lớn dân số được tiêm đủ hai liều vaccine, đó sẽ là bước tiến lớn về y tế công cộng.
Ngoài ra, cũng cần củng cố việc tầm soát, giải trình tự gen virus với du khách quốc tế, chuyên gia Pradhan nói.
Ông nhấn mạnh du khách quốc tế cần được xét nghiệm và giám sát chặt bởi virus mang biến chủng mới có thể xâm nhập theo dòng người di chuyển toàn cầu.
Nhiều nước đã xuất hiện biến chủng Omicron.
Nhưng số ca vẫn rất ít. Tôi chưa thể nói rằng Omicron lây lan mạnh hơn. Chúng ta cần đánh giá một cách thận trọng và thời gian sẽ làm sáng tỏ.
Các chuyên gia Nam Phi cũng cho rằng hầu hết các ca nhiễm Omicron có triệu chứng không nghiêm trọng.
Vì vậy, người dân không nên hoảng sợ nhưng vẫn cần thận trọng khi còn quá ít dữ liệu về biến chủng này.
Người dân được khuyến cáo nên chủ động thực hiện các biện pháp bảo vệ, đặc biệt nhấn mạnh sự cần thiết của tiêm chủng vaccine.
Chuyên gia Peter Cologan, giáo sư về các bệnh truyền nhiễm.
Và là nhà vi sinh vật học tại Đại học Quốc gia Australia, thừa nhận có những lo ngại rằng vaccine có thể không hiệu quả đối với biến chủng Omicron mới.
Tuy nhiên, ông cho biết hiện chưa có bằng chứng để đưa ra kết luận như vậy.
Giáo sư Collignon nói với đài ABC rằng các loại vaccine COVID-19 đã được phê duyệt vẫn có khả năng chống lại biến chủng Omicron.
Chuyên gia Australia cho biết nếu nhìn vào tỷ lệ tử vong và nhập viện trên toàn thế giới.
Thì vaccine vẫn rất hiệu quả trong việc đối phó với mọi.
Biến chủng từng xuất hiện từ trước đến nay.
Giám đốc Viện Quốc gia về dị ứng và các bệnh truyền nhiễm của Mỹ.
Cố vấn y tế trưởng Anthony Fauci đã nói với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại cuộc họp hôm 29 tháng 11 rằng.
Mũi vaccine tăng cường sẽ mang lại sự bảo vệ đáng tin cậy nhất trước biến thể Omicron.
Giáo sư Collignon nhận định sự xuất hiện của các biến chủng mới là điều đáng quan tâm.
Nhưng cũng cần nghiên cứu kỹ lưỡng các biến chủng này và không nên quá sợ hãi.
Hiện tại chúng ta chưa có bằng chứng xác thực cho thấy.
Khả năng phòng vệ mà chúng ta đang có chủ yếu là vaccine hoặc mức độ nghiêm trọng của biến chủng.
Còn tồi tệ hơn những gì chúng ta đã thấy trước đây.
Vì vậy, tôi nghĩ chúng ta phải cẩn trọng.
Nhưng theo quan điểm của tôi, không nên để nỗi sợ hãi dẫn đến các quyết định thái quá, ông Collignon nói.
Theo giáo sư Collignon, cần có các tiêu chí thuyết phục hơn để lý giải cho việc áp dụng các lệnh cấm đi lại.
Bắt buộc cách ly tại khách sạn và các biện pháp cứng rắn khác để đối phó với dịch bệnh.
Chuyên gia Australia cho rằng.
Mức độ sợ hãi của công chúng đang lớn hơn so với rủi ro thực sự của biến chủng.
So với một năm trước, Australia đang ở trong tình thế tốt hơn nhiều.
Chúng ta đã có vaccine với hiệu quả cao để đối phó với mọi biến chủng xuất hiện từ trước đến nay.
Mọi thứ đều đang thuận lợi cho chúng ta, ông Collignon nói.
Nhà dịch tễ học Catherine Bennett nói với ABC News rằng.
Có những dấu hiệu lạc quan về biến thể Omicron.
Bao gồm việc biến chủng này chỉ gây ra tình trạng bệnh nhẹ.
Nhưng cũng có những dấu hiệu cho thấy biến chủng này có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Bà Bennett cho rằng cần có thêm bằng chứng để xác định khả năng lây nhiễm và mức độ nghiêm trọng của chủng virus.
Đồng thời tìm hiểu mức độ hiệu quả của các loại vaccine đã được phê duyệt.
Thông cáo ngày 28 tháng 11 của WHO nêu rõ.
Việc hạn chế đi lại toàn cầu có thể đóng vai trò giúp giảm đà lây lan COVID-19.
Nhưng cũng tạo ra gánh nặng cuộc sống và mưu sinh.
WHO khuyến cáo các nước đưa ra các biện pháp ứng phó.
Dựa trên cơ sở khoa học và các đánh giá rủi ro.
Theo số liệu của giới chức Nam Phi.
Nước này ghi nhận hơn 2.800 ca COVID-19 mới trong ngày 28 tháng 11.
Tăng mạnh so với trung bình 500 ca tuần trước và 275 ca trên một ngày tuần trước đó.
Số ca COVID-19 ở Nam Phi có xu hướng tăng nhanh những ngày gần đây.
Trong bối cảnh giới chức nước này báo cáo sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Một số chuyên gia cho rằng Omicron là nguyên nhân chính dẫn đến làn sóng lây nhiễm mới ở Nam Phi.
Và số ca lây nhiễm có thể còn tăng mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Chúng tôi cho rằng biến chủng này có khả năng lây lan cao hơn.
Do vậy, số ca nhiễm sẽ tăng lên rất nhanh.
Tiến sĩ Salim Abdool Karim, một chuyên gia dịch tễ hàng đầu.
Cảnh báo tại cuộc họp báo ngày 29 tháng 11 của Bộ Y tế Nam Phi.
Chuyên gia này dự đoán số ca COVID-19 mới trong ngày của Nam Phi sẽ vượt 10.000 ca ngay trong tuần này.
Chúng ta sẽ sớm nhận thấy hệ thống y tế quá tải trong khoảng 2 đến 3 tuần nữa.
Ông Karim cảnh báo.
Các nhà khoa học của Nam Phi công bố sự xuất hiện của Omicron.
Và cho rằng biến chủng đột biến nhiều bất thường này là thủ phạm khiến số ca COVID-19 ở nước này tăng nhanh.
Số bệnh nhân COVID-19 nhập viện ở Nam Phi đã tăng hơn hai lần trong tháng qua ở Gauteng.
Tỉnh đông dân nhất của Nam Phi và cũng là tâm dịch hiện nay ở đây.
Theo giới chức y tế, Gauteng đã bước vào làn sóng COVID-19 thứ tư.
Và làn sóng này được dự đoán sẽ lan ra cả Nam Phi vào cuối năm nay.
Đến nay, Nam Phi đã ghi nhận tổng cộng 2,9.
Triệu ca mắc COVID-19 và gần 90.000 ca tử vong.
Giới chức nước này khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Nhanh chóng tiêm chủng nhưng không cần phải hoảng loạn vì Omicron.
Omicron xuất hiện lần đầu tiên tại châu Phi vào giữa tháng này.
Theo kết quả giải trình tự gen, Omicron chứa khoảng 50 triệu đột biến.
Trong đó có 32 đột biến trên protein gai.
Điều này làm dấy lên lo ngại về nguy cơ nó khiến virus tăng mức độ lây lan.
Kháng kháng thể, giảm hiệu quả của vaccine.
Omicron có số lượng đột biến cao chưa từng thấy.
Trong đó có một số đột biến đáng lo ngại vì chúng có khả năng tác động đến quỹ đạo của đại dịch.
Rủi ro toàn cầu liên quan đến biến thể mới được đánh giá là rất cao.
Có thể có thêm các làn sóng COVID-19 trong tương lai và có thể gây hậu quả nghiêm trọng, WHO cho biết.
WHO kêu gọi các nước đẩy mạnh tiêm chủng vaccine cho các nhóm ưu tiên.
Theo WHO, đến nay chưa ghi nhận ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Nhưng cần nghiên cứu thêm để đánh giá.
Khả năng kháng vaccine hay né miễn dịch của biến thể này.
WHO cho biết thêm, Delta hiện vẫn là biến thể trội toàn cầu.